Trong tình hình hiện nay cần thích ứng an toàn, linh hoạt, hiệu quả trong công tác phòng chống dịch.
Mở cửa phát triển kinh tế với điều kiện có lộ trình và đảm bảo an toàn trong sản xuất và phòng chống dịch.
Đây là khẳng định của Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên khi trả lời câu hỏi của báo chí liên quan đến dự thảo.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19 của Bộ Y tế đang lấy ý kiến.
Hiện nay vẫn còn nhiều băn khoăn đặt ra về khả năng thực thi của dự thảo này tại họp báo chính phủ thường kỳ.
Tháng 9 năm 2021 diễn ra vào chiều ngày hôm qua tại Hà Nội.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết cùng với thực hiện nguyên tắc 5K, vaccine, thuốc, công nghệ thông tin và ý thức của người dân.
Bộ Y tế đã có hướng dẫn về việc thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Và đang xin ý kiến các bộ ngành trung ương, ban chỉ đạo quốc gia để sớm ban hành trong thời gian tới.
Đáng chú ý là việc sẽ không đóng cửa các nhà máy mà chỉ khoanh vùng các phân xưởng nếu phát hiện có F.
Đối với một doanh nghiệp mà có một trường hợp F0 ở một cái phân xưởng thì theo tinh thần chúng tôi hướng dẫn.
Đó là chúng ta không phải đóng cửa cả một cái nhà máy mà chúng ta khoanh vùng cái phân xưởng đó.
Chúng ta tổ đưa cái trường hợp F0 đi cách ly điều trị y tế và chúng ta tiến hành sàng lọc và đưa các cái trường hợp F1.
Đưa đi cách ly và chúng ta tiến hành phun trùng khử khuẩn cái phân xưởng đó.
Và sau 24 tiếng thì chúng ta có thể đưa cái lực lượng mới mà đã được kiểm soát quay trở lại xét nghiệm, quay trở lại làm việc.
Thông tin về kế hoạch đi lại của người dân sau khi các địa phương mở cửa trở lại.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Ngọc Đông cho biết, mục tiêu là tổ chức vận tải tốt.
Duy trì hoạt động vận tải, vừa đảm bảo kinh tế xã hội cũng như an toàn phòng chống dịch.
Đảm bảo cái việc xác định tất cả các tuyến đường không bị cấm.
Đều là luồng xanh.
Thứ hai nữa là cái hàng hóa không bị cấm thì là vận chuyển thông thương và cho chứng minh cho thấy là.
Hiện tại là cái vận tải hàng hóa là lưu thông không có vấn đề gì lớn.
Vẫn phục vụ cho phát triển kinh tế xã hội.
Riêng về vận tải hành khách ấy, chúng tôi cũng trên cơ sở cái điều kiện phòng chống dịch ấy,
Thì chúng tôi đã xây dựng một cái hướng dẫn mới và ban hành.
Báo cáo đồng chí là ban hành hôm 30 tháng 9 vừa rồi cho 5 lĩnh vực.
Đường bộ, đường sắt, hàng không, hàng hải, đường thủy nội địa.
Và cái hướng dẫn này thì chúng tôi đã lấy ý kiến của tất cả các cái địa phương.
Lấy ý kiến của tất cả các bộ ngành liên quan và đặc biệt là trên cơ sở cái ý kiến của Bộ Y tế.
Bộ Y tế có văn bản là 8167 ngày 29 tháng 9, chúng tôi tiếp thu toàn bộ những ý kiến.
Của Bộ Y tế về công tác phòng chống dịch.
Thứ trưởng Nguyễn Ngọc Đông cũng cho biết, hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải về tổ chức vận tải.
Là yêu cầu các sở giao thông vận tải địa phương, doanh nghiệp.
Tổ chức vận tải thực hiện các quy định, trong đó phải tuân thủ theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đối với kiểm soát người đi lại.
Bộ Giao thông Vận tải cũng không quy định riêng cho đơn vị vận tải phải làm xét nghiệm nào.
Kiểm tra giấy tờ nào khác ngoài hướng dẫn của Bộ Y tế.
Việc tổ chức vận tải theo tinh thần chung phân cho các địa phương.
Việc mở cửa nới lỏng như thế nào thì đưa các phương thức vận tải phù hợp tới đó.